Sáng qua 19 tháng 10, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức gặp mặt.
Tri ân, đồng thời lắng nghe tâm tư tình cảm từ hơn 250 lao động nữ đang công tác trong lĩnh vực.
Vệ sinh môi trường và cây xanh nhân ngày Phụ nữ Việt Nam.
Nhiều nữ lao động đã rơi nước mắt trong buổi gặp mặt này.
Tại buổi gặp mặt, các chị đã đề xuất nhiều giải pháp để công việc thu gom rác thải.
Trở nên hiệu quả, an toàn hơn, đồng thời mong muốn lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh có định mức.
Chính sách hợp lý để người dân vui vẻ khi chi trả tiền thu gom rác.
Tuy nhiên, có một thực tế phải nhìn nhận, đó là có sự khác biệt rất lớn giữa lao động nữ.
Ở thành phố và vùng nông thôn. Từ thực tiễn cơ sở, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cam kết sớm giả soát, đầu tư hoàn thiện trang thiết bị, phương tiện, giúp đội ngũ công nhân vệ sinh.
Môi trường, cây xanh làm việc hiệu quả hơn, đồng thời giao Ủy ban nhân dân các huyện xây dựng.
Mô hình hoạt động các tổ thu gom rác, sớm rút ngắn khoảng cách, sự khác biệt về chế độ.
Điều kiện lao động giữa thành phố và vùng nông thôn.